bên cạnh những thuận tiền thì việc có thể bị lỗi mạng trong quá trình đăng ký do đường truyền không ổn định
là điều mà một số thí sinh đã gặp phải
hay việc điền mã số phường xã như thế nào môn ưu tiên ra sao thì cũng còn băn khoăn
dù thầy đăng ký hay học sinh đăng ký tức là dù nhà trường hỗ trợ hay học sinh tự đăng ký

và sau khi mà học sinh đăng ký xong thì sẽ in ra trong cái phần in ra kiểm tra đấy
có sai sót gì thì các học sinh sẽ tăng cứu với cái bản in ra đấy để kiểm tra chính xác và sửa lại
theo quy định học sinh lớp mười hai sẽ đăng ký tốt nghiệp từ ngày bốn tháng năm đến mười bảy h ngày mười ba tháng năm
riêng thí sinh tự do sẽ thực hiện đăng ký trực tiếp tại đơn vị do sở giáo dục và đào tạo quy định
sau khi biết điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông
Giờ ngày 13 tháng 5. Riêng thí sinh tự do sẽ thực hiện đăng ký trực tiếp tại đơn.
Do Sở Giáo dục và Đào tạo quy định. Sau khi biết điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông, các thí sinh sẽ đăng ký xét tuyển đại học.